Chùa Vinh Quang, xã Hùng Sơn, huyện Thanh Miện, tỉnh Hải Dương là một ngôi chùa đã có hàng trăm năm tuổi.
Qua thời gian, ngôi chùa này đã bị xuống cấp nghiêm trọng, nhưng với sự đồng thuận của người dân, chính quyền địa phương và các nhà hảo tâm.
Ngôi chùa đã được phục dựng lại khang trang và trở thành nơi sinh hoạt tín ngưỡng tâm linh của người dân địa phương cùng các vùng lân cận.
Chùa Vinh Quang, ngôi chùa hàng trăm năm tuổi với những pho tượng cổ từ xưa để lại.
Ngôi chùa là nơi ghi dấu ấn của nhân dân xã Hùng Sơn trong kháng chiến cũng như trong giai đoạn xây dựng đất nước.
Chùa đã được công nhận là di tích kiến trúc nghệ thuật cấp tỉnh.
Tuy nhiên, do được xây dựng từ nhiều năm trước nên các hạng mục của chùa đã bị xuống cấp nghiêm trọng.
Năm 2013, được sự cho phép của chính quyền địa phương cùng sự giúp đỡ của nhân dân và các nhà hảo tâm.
Chùa đã được xây dựng lại ngôi Tam Bảo, nhà thờ Mẫu, hồ Quan Âm, dãy nhà La Hán.
Đến nay, ngôi chùa đã được phục dựng và khánh thành giai đoạn 1.
Cải tạo, tu bổ và tôn tạo ngôi chùa giúp người dân trong xã từ già đến trẻ có nơi tụ tập sinh hoạt văn hóa tín ngưỡng lành mạnh.
Góp phần thúc đẩy kinh tế địa phương, đồng thời góp phần giáo dục cho thế hệ trẻ về việc gìn giữ truyền thống văn hóa và các giá trị tín ngưỡng truyền thống.